Tại nhà hát Trưng Vương, thành phố Đà Nẵng vừa diễn ra đêm chung kết cuộc thi Giải Sao Mai 2019 khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Ba thí sinh xuất sắc đạt giải cao nhất của ba dòng nhạc thính phòng, dân gian và nhạc nhẹ tiếp tục đi vào vòng chung kết toàn quốc là Trịnh Ngọc Linh Chi, Phan Thị Quỳnh Anh và Nguyễn Thị Ngọc Dung.
Theo đánh giá của ban giám khảo, 18 thí sinh tham gia vòng chung kết khu vực miền Trung Tây Nguyên có chất lượng rất cao và khá đồng đều.
Các thí sinh đã thể hiện thành công bài dự thi bằng chính niềm đam mê và khát khao thể hiện của bản thân.
Đây là nguồn động lực để nuôi dưỡng và phát triển các tài năng ca hát trong nền nghệ thuật chung của nước nhà.
Ba thí sinh đoạt giải sẽ đại diện cho khu vực miền Trung Tây Nguyên tham gia vòng chung kết toàn quốc trong thời gian tới.